Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, hôm nay Thủ tướng Pháp ngài Edouard Philippe đã dự lễ khai trương Trung tâm Y tế Pháp Việt tại số 30 Phạm Ngọc Thạch, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, cùng đi có Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Trung tâm Y tế Pháp, nơi tập trung phòng khám đa khoa quốc tế, các doanh nghiệp ngành y tế của Pháp tại Việt Nam và các chuyên gia y tế.
Trung tâm do Lãnh sự quán Pháp tại Thành phố Hồ Chí Minh thành lập với tên gọi ban đầu là Câu lạc bộ Y dược Pháp Việt, là biểu tượng hợp tác Pháp Việt trong lĩnh vực y dược.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tuyến, trong chuyến thăm của Thủ tướng Pháp, Bộ trưởng Bộ Y tế Pháp và Bộ Y tế Việt Nam ký kết hợp tác 4 nội dung.
Đào tạo nhân lực với hình thức đào tạo có bằng cấp, phòng chống các bệnh nhiễm trùng như HIV, viêm gan và các bệnh khác.
Đào tạo về quản trị, quản lý làm sao sử dụng nguồn lực hiệu quả, huyết học truyền máu, hệ thống cung ứng máu, nghiên cứu khoa học, sản xuất chế phẩm từ máu.
Trong lần viếng thăm này, bà Anne Buzyn, Bộ trưởng Pháp sẽ thăm một số bệnh viện ở Việt Nam với những nội dung y tế bao quát, y tế cộng đồng cùng công tác nghiên cứu đào tạo.